các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Dương Chí Dũng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ hơn 300 viên ma túy loại hồng phiến. Dũng từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đột nhập vào chùa trộm cắp gần 70 triệu đồng, đối tượng Thạch Minh Sơn vừa bị công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long khởi tố để điều tra về hành vi.
Trộm cắp tài sản.
Từ tin báo của ông Sơn Công, chú tại thị xã Bình Minh, trụ trì chùa Gia Kiết tại xã Tân Mỹ, bị kẻ gian đột nhập vào phòng nghỉ lấy trộm số tiền của chùa và tiền cá nhân khoảng 70 triệu đồng.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an xác định Thạch Minh Sơn là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận vào tối ngày 6 tháng 12, biết ông Cung cùng với các đơn vị cùng với các vị sư khác chuẩn bị đi tụng kinh tại nhà của Phật tử ở gần chùa.
Nên đã đột nhập vào phòng của ông Công lấy trộm số tài sản trên.
Sau khi lấy trộm tiền, đối tượng đi đến huyện Tam Bình mua các vật dụng hơn 27 triệu đồng.
Số tiền còn lại Sơn mang về phòng trọ cất giấu.
Hiện công an huyện Trà Ôn đã thu hồi tang vật của vụ án và tiếp tục điều tra.
Một vụ hỏa hoạn lớn xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại cửa hàng kim khí điện máy và trang trí nội thất Út Đồng Tiến ở thị trấn Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Đây là cửa hàng kim khí điện máy và trang trí nội thất có quy mô lớn nhất của huyện Phước Lộc.
Sau khi xảy ra hỏa hoạn, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy khu vực Phước Long, Hồng Dân đã huy động toàn bộ lực lượng kết hợp với công an huyện Phước Long, công an thị trấn Phước Long cùng đông đảo người dân khẩn trương dập lửa.
Tuy nhiên, do hầu hết hàng hóa là những chất dễ cháy, thời tiết mùa khô, gió thổi mạnh nên đám cháy bùng phát dữ dội, cột khói bốc cao bao phủ khu vực ngã tư cầu sắt Phước Long.
Sau hơn 2 giờ thì vụ hỏa hoạn được khống chế cơ bản, không cháy lan ra các hộ lân cận.
Tuy nhiên, cửa hàng cùng với toàn bộ tài sản trị giá hàng trăm tỷ đồng đã bị thiêu rụi. Nguyên nhân vụ cháy và tổng mức thiệt hại đang được các cơ quan chức năng làm rõ.
Trạm BOT Iada, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk chính thức thu phí bắt đầu từ ngày hôm qua.
Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn, một trong những điển hình làm tốt công tác này. Đây là hình ảnh hai đối tượng thực hiện hành vi móc túi lấy trộm số tiền gần 6 triệu đồng của người khám bệnh tại phòng khám số 38 Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an địa phương phối hợp với phòng khám trích xuất hình ảnh từ hệ thống camera quan sát được lắp đặt ở khu vực xảy ra mất trộm.
Chỉ vài tiếng đồng hồ sau, hai đối tượng là Đoàn Thị Hồng và Mã Thị Phượng cùng chú tại Quy Nhơn đã khai nhận hành vi trộm cắp, đồng thời trả lại tài sản cho người bị mất trộm.
Còn đây là hình ảnh đối tượng thực hiện hành vi sắt trộm chiếc xe máy SH trước cửa một ngôi nhà trên đường Nguyễn Du đã bị camera ghi lại. Rất nhanh sau đó, tên trộm đã bị bắt giữ cùng tang vật.
Thì có hai vụ xảy ra, giảm so với năm ngoái một vụ, trong đó là một vụ cướp giật và một vụ trộm cắp. Thì qua camera thì đã kết hợp với công an thành phố đã làm rõ được cái đối tượng cướp giật, đã thu được cái tài sản trả lại cho bị hại. Hẻm 57 đường Hai Bà Trưng, thành phố Quy Nhơn từng là địa bàn nóng về trật tự trị an.
Thế nhưng đã hơn 2 năm qua, từ khi những chiếc camera an ninh được lắp đặt, tình trạng lộn xộn đã biến mất, sự bình yên giờ luôn hiện hữu.
Bên cạnh những chiếc camera do địa phương, còn có hàng chục chiếc camera của người dân tự lắp đặt đã khiến các đối tượng hình sự không còn dám manh động. Bắt camera nói chung.
An ninh nó rất ổn định, nó tình trạng mà ăn cắp hay là cờ bạc là không còn nữa. Từ đó tình hình an ninh của khu phố là rất ổn định.
Hiệu quả của việc lắp đặt camera an ninh ở hẻm 57 Hai Bà Trưng đã lan tỏa đến các khu vực còn lại.
Từ 27 camera an ninh ban đầu khi mới ra mắt mô hình, đến nay các tổ dân phố đã vận động nguồn kinh phí do nhân dân tự nguyện đóng góp.
Lắp đặt thêm hàng chục camera an ninh giải đều ở các khu vực trọng điểm.
Các trục đường chính, đặc biệt là ở ngã ba, ngã tư trên địa bàn phường.
Người dân cũng rất hào hứng với mô hình này vì lợi ích mà nó mang lại.
Mình thấy nhiều khi trong nhà, trước nhà mình có camera nó cũng đảm bảo an ninh hơn, khu phố nó cũng được an toàn hơn.
Cái đặc biệt nhất là dân rất đồng tình và cán bộ và các cái ban ngành đoàn thể ở địa phương cũng đồng tình cái việc bắt camera.
Đã vận động nhân dân hỗ trợ về mặt kinh phí.
Mặt kỹ thuật thì đến nay thì 10 khu phố bắt các con hẻm mà có nguy cơ về phức tạp tiềm ẩn về cái an ninh trật tự.
Theo thống kê, hơn 70% số vụ phạm pháp xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Định được điều tra làm rõ, có sự hỗ trợ của hệ thống camera an ninh.
Trong bối cảnh tình hình hoạt động của các đối tượng tội phạm và tệ nạn xã hội ngày càng phức tạp, khó lường.
Thì vai trò của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc càng có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Việc kêu gọi.
Vận động nhân dân tích cực tham gia mô hình camera an ninh đã và đang giúp cho lực lượng công an có thêm nhiều tai nhiều mắt.
Nhờ đó, hiệu quả phòng chống tội phạm ngày càng hiệu quả hơn.
Đồng nghĩa với tình hình trật tự trị an ổn định, cuộc sống của người dân càng thêm hạnh phúc, yên bình.
Thưa quý vị, giá xăng dầu trong nước chính thức điều chỉnh.
Và có mức giá mới kể từ 15 giờ ngày hôm qua.
Tại các tỉnh Bắc Bộ, Trung Bộ, Tây Nguyên cũng đang trong tình trạng thiếu nước trầm trọng.
Khi sông suối ở khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên từ 30 đến 50%, có sông thiếu trên 60%.
Các hồ chứa thủy điện vừa và lớn trên toàn quốc đều không đạt mực nước dâng bình thường.
Tổng dung tích các hồ chứa trên cả nước chỉ đạt từ 40 đến 90%.
Trong 6 tháng tới, nguồn nước trên các sông suối toàn quốc được nhận định là tiếp tục thiếu trầm trọng.
Mùa khô năm 2019-2020, tình trạng khô hạn thiếu nước có nguy cơ cao xảy ra tại một số tỉnh ở khu vực Bắc Bộ.
Các tỉnh ven biển Trung Bộ và khu vực Tây Nguyên.
Thưa quý vị, biến đổi khí hậu và sự suy thoái đa dạng sinh học đang là những vấn đề môi trường nghiêm trọng nhất.
Ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống và sự phát triển của con người trên toàn cầu, và Việt Nam thì không nằm ngoài sự tác động đó.
Thời gian vừa qua, để ứng phó với biến đổi khí hậu, các cấp các ngành trong cả nước.
Đã có rất nhiều nỗ lực trong công tác bảo vệ môi trường, lực lượng công an nhân dân cũng không nằm ngoài nhiệm vụ đó.
Nhiều hoạt động thiết thực trong toàn lực lượng đã được triển khai và từng bước phát huy hiệu quả.
Năm 2016, sau khi ban hành kế hoạch hành động ứng phó với biến đổi khí hậu của Bộ Công an.
Giai đoạn 2016-2020, tầm nhìn 2030, công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt phổ biến.
Quán triệt triển khai các hoạt động phù hợp với chức năng nhiệm vụ của từng đơn vị một cách nghiêm túc, hiệu quả.
Sự vào cuộc đầy tinh thần trách nhiệm đó đã từng bước góp phần phát huy sức mạnh tổng hợp.
Trong công tác quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu quốc gia.
Tổ chức quán triệt, phổ biến, cập nhật các văn bản quy phạm pháp luật.
Các quy định của nhà nước, của Bộ Tài nguyên Môi trường và của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về công tác ứng phó biến đổi khí hậu nhằm tăng cường năng lực ứng phó biến đổi khí hậu trong Công an nhân dân.
và hướng dẫn công an các đơn vị địa phương thực hiện kế hoạch hành động ứng phó với biến đổi khí hậu công an năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và tầm nhìn đến năm 2030 và chủ động tham mưu lãnh đạo bộ.
Ban hành các văn bản hướng dẫn công tác công an đơn địa phương tổ chức các hoạt động tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, năng lực, trách nhiệm các lực lượng công an trong công tác bảo vệ môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong khi chỉ còn ít ngày nữa đến hạn phải hoàn thành dự án thu phí không dừng.
Thì Bộ Giao thông Vận tải đã bất ngờ kiến nghị xin gia hạn ngày về đích.
Điều này cũng có thể hiểu rằng dự án thu phí tự động không dừng đã chính thức vỡ trận.
Tiến độ theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ là trước ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Tại sao một chủ trương đúng, hợp lòng dân lại khó triển khai như vậy?
Liệu có xuất phát từ lợi ích kinh tế của chủ đầu tư BOT hay không?
Hay là từ lợi ích của một bộ phận nào đó.
Đó là những câu hỏi mà dư luận xã hội và cả những nhà hoạch định.
Chuyên gia nghiên cứu về vấn đề giao thông đang đặt ra.
Để phần nào có được câu trả lời.
Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận dưới đây của phóng viên Câu chuyện giao thông.
Ngày 5 tháng 7 năm 2000.
Trạm thu phí Tasco Quảng Bình là đơn vị đầu tiên triển khai dịch vụ thu phí tự động VETC trên quốc lộ 1.
Theo kế hoạch thì đến hết năm hai nghìn.
Toàn bộ số trạm trên quốc lộ 1 sẽ triển khai VETC.
Đến nay đã hơn 3 năm.
Dự án vẫn chưa thể về đích theo kế hoạch ban đầu đề ra. Các cái xe mà chưa dán thẻ hoặc chưa đủ điều kiện đi vào làn thu phí tự động không dừng làm giảm cái chất lượng dịch vụ thu phí tự động không dừng ấy, thì cũng làm cho cái tỷ lệ mà sử dụng thu phí tự động không dừng tại các trạm BOT thì chưa được cao.
Hiện nay chúng tôi đang phấn đấu là các cái tuyến trên quốc lộ thì sẽ đạt được chỉ duy nhất chỉ có mấy cái tuyến cao tốc của vách thì nó vướng về khó khăn về nguồn vốn, rồi là cái công tác quản lý thì có thể bị chậm. Sau 3 năm triển khai quy định của chính phủ.
Hiện mới có 10% phương tiện dán thẻ ETC.
Vì vậy, hiện đơn vị triển khai thu phí không dừng VETC đang lỗ khoảng 300 tỷ đồng.
Nếu tiếp tục triển khai rộng ra 44 trạm thu phí theo kế hoạch của giai đoạn 1.
Đơn vị sẽ còn lỗ nhiều hơn nữa.
Với lý do này.
VETC đề nghị được trả lại dự án cho Bộ Giao thông Vận tải.
VEC cũng đã đầu tư khá nhiều và cái phần doanh thu thu về nó khá thấp.
Chỉ được 10 đến 12% so với phương án tài chính.
Nên là phương án tài chính không đảm bảo.
Thì VEC đề xuất với Bộ Giao thông Vận tải tìm phương án giải quyết.
Theo phân tích của chuyên gia giao thông.
Vướng mắc đang tồn tại ở dự án thu phí không dừng hiện nay xuất phát từ Bộ Giao thông Vận tải.
Và cũng chỉ cơ quan này mới giải quyết được.
Đó là bài toán làm sao đảm bảo hài hòa lợi ích giữa nhà đầu tư BOT và nhà đầu tư thiết bị thu phí không dừng.
Bây giờ là có một số trạm mà cho rằng là chưa đàm phán được, chưa xử lý được thì đấy là trách nhiệm của từng trạm kết hợp với những cái doanh nghiệp BOT để có những cái xử lý. Chứ còn cái điều này là một cái điều mà không minh bạch. Các cái cơ chế để mà ràng buộc họ thì không có. Tôi nói một điều đơn giản, tôi nói giờ nếu Bộ Giao thông có một cơ chế, ta có thể nói là nôm na thế này.
Nếu BOT không thực hiện trong mấy tháng nào đó mà không thực hiện quá thời hạn thì không cho thu phí nữa.
Đối với các cơ quan liên quan, nếu mà thủ trưởng cái đó không làm tốt thì sẽ mất chức.
Sẽ có kỷ luật và sẽ xử lý.
thì tôi nghĩ nếu làm thế thì người ta sẽ làm một cách cương quyết
Thứ ba là phải có cơ chế mạnh mẽ hơn, cương quyết hơn, khoa học hơn và có tính răn đe hơn.
Thì mới có thể hoàn thành được cái nhiệm vụ.
Sang năm sau.
Dự án giai đoạn 1 có tổng số 44 trạm, đến nay đã lắp đặt vận hành 38 trạm.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết còn 5 tuyến cao tốc do Tổng Công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam quản lý.
Chưa thể triển khai do vướng mắc về nguồn vốn.
Như vậy, dự án thu phí tự động không dừng đã chính thức vỡ trận tiến độ theo yêu cầu của Thủ tướng là trước 31 tháng 12 năm 2000.
Và cũng chưa biết đến khi nào thì dự án.
Mới có thể về đích đúng hẹn.